Kính chào quý vị khán giả, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân. Bây giờ là 6 giờ sáng ngày 17 tháng 1. Trước khi đến
Với những nội dung chính của chương trình ngày hôm nay, xin chúc quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình có một ngày mới mạnh khỏe và tràn đầy niềm vui.
Thưa quý vị và các bạn, tối qua ngày 16 tháng 1 tại công viên An Hội, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đã diễn ra lễ kỷ niệm 60 năm ngày Bến Tre đồng khởi.
Và 100 năm ngày sinh anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nữ tướng Nguyễn Thị Định.
Dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương và đông đảo người dân tỉnh Bến Tre.
Cùng với kỷ niệm 60 năm ngày Bến Tre đồng khởi, Đảng bộ và nhân dân Bến Tre đã long trọng tổ chức kỷ niệm 100 năm ngày sinh của nữ tướng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Thị Định.
Người đã có nhiều đóng góp nổi bật và cống hiến lớn lao vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội cũng cho rằng thời gian qua Đảng bộ và nhân dân Bến Tre luôn giữ gìn và nỗ lực phát huy tinh thần, giá trị đồng khởi.
Liên tục phát động phong trào thi đua đồng khởi mới để xây dựng, phát triển quê hương và đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới, tỉnh Bến Tre cần phát huy mạnh mẽ hơn nữa tinh thần đồng khởi năm xưa, đẩy mạnh một cách toàn diện phong trào đồng khởi mới.
Phải quyết liệt hơn nữa, phát huy tốt hơn mọi nguồn lực, xung lực để phát triển nhanh và bền vững.
Chiều qua ngày 16 tháng 1, lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đến thăm và tặng quà cho các gia đình chính sách.
Người nghèo và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã Nhân Mỹ, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Đây là hoạt động thiết thực mang lại niềm vui cho các đối tượng trước.
Tết Nguyên đán Canh Tý đang cận kề.
Xã Nhân Mỹ, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam là xã có số chỉ tiêu hoàn thành vượt mức kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
An ninh quốc phòng được giao của huyện Lý Nhân, các tiêu chí xây dựng nông thôn mới được giữ vững.
Phát biểu tại đây, lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội bày tỏ sự vui mừng trước những kết quả đạt được của xã.
Nhấn mạnh xã cần phát huy tích cực, chủ động hơn nữa trong thời gian tới.
Nhân dịp này, đoàn đã trao 420 suất quà cho 200 hộ nghèo, 25 người có công và 200 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Với tổng giá trị 500 triệu đồng, ân cần hỏi thăm, chia sẻ và động viên các đối tượng được nhận quà.
Ngày 16 tháng 1 tại đồn biên phòng Tuyên Bình, huyện Vĩnh Hưng, đồn biên phòng Mỹ Quý Tây, tỉnh Long An.
Lãnh đạo Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh cùng đại diện lãnh đạo các sở ban ngành đến thăm chúc Tết.
Và tặng quà các đơn vị làm nhiệm vụ trên tuyến biên giới Tây Nam.
Thuộc huyện Vĩnh Hưng, Mộc Hóa, thị xã Kiến Tường và Đức Huệ.
Ghi nhận những kết quả của các đơn vị trong năm qua, Xuân Canh Tý năm 2020 đang đến.
Các cấp lãnh đạo chúc cán bộ chiến sĩ các đồn biên phòng, các đơn vị, lực lượng vũ trang đón xuân mới ấm áp, hạnh phúc.
Tiếp tục vững tay súng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, tổ chức vui xuân đón Tết nhưng không được quên nhiệm vụ.
Phải sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống, bảo đảm tuyệt đối về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội khu vực biên giới cho người dân vui xuân đón Tết.
Còn tại Yên Bái, tỉnh đoàn Ủy ban nhân dân các huyện thị trên địa bàn tỉnh đã vận động xã hội hóa gói hơn 3.000 chiếc bánh chưng.
Cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn, gia đình hộ nghèo, gia đình chính sách, các bệnh nhân nghèo đang điều trị tại các bệnh viện.
Với mong muốn mang đến một mùa xuân ấm áp, tràn ngập yêu thương.
Những món quà được trao trong dịp này tuy nhỏ nhưng rất ý nghĩa bởi trong tâm thức người Việt giúp các em học sinh có dịp trải nghiệm.
Làm quen với bản sắc văn hóa và hiểu hết về văn hóa ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Đồng thời nhằm giáo dục học sinh có ý thức trách nhiệm, tinh thần tương thân tương ái.
Cùng chia sẻ giúp đỡ nhiều hoàn cảnh khó khăn được đón Tết Canh Tý năm 2020 sum vầy hạnh phúc.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng đã tổ chức.
Giao lưu trực tuyến chúc Tết các đồng chí đang làm nhiệm vụ trên đảo Trường Sa lớn, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Năm qua, nhờ sự phối hợp với các y bác sĩ đang công tác tại đảo Trường Sa.
Hàng chục trường hợp bệnh nhân được chuyển từ đảo Trường Sa về Bệnh viện Quân y 175 cấp cứu và điều trị kịp thời.
Bên cạnh đó, cũng có nhiều trường hợp cấp cứu tại chỗ kịp thời và sau đó vận chuyển đến bệnh viện điều trị tích cực.
Nhân dịp năm mới, lãnh đạo Bệnh viện Quân y 175 chúc lãnh đạo Trường Sa lớn cùng cán bộ, chiến sĩ, đội ngũ thầy thuốc trên đảo luôn khỏe mạnh.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc và chăm lo tốt đời sống người dân, ngư dân.
Lãnh đạo đảo Trường Sa lớn cảm ơn sự giúp đỡ của Bệnh viện Quân y 175 trong công tác bảo đảm y tế trên đảo.
Cán bộ, chiến sĩ và nhân viên trên đảo luôn quyết tâm giữ vững niềm tin, sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ Đảng, Nhà nước, quân đội giao phó.
Nhằm động viên lực lượng đang làm công tác quản lý tổ chức cai nghiện ma túy và các học viên đang tham gia điều trị cai nghiện.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức nhiều hoạt động thăm hỏi, tặng quà dịp Tết và thực hiện nhiều chính sách chăm lo Tết cho cán bộ, nhân viên và học viên tại các trung tâm cai nghiện.

Các chùa, cơ sở tự viện và tăng ni khi tổ chức thực hiện các nghi lễ cầu quốc thái dân an phải bảo đảm trang nghiêm, tiết kiệm, tránh mê tín dị đoan, không đốt vàng mã, tránh những nội dung nghi lễ không đúng với chính pháp của Phật giáo để dễ bị xã hội hiểu lầm và lệch lạc chuẩn tâm linh.
Và phải cẩn trọng trong khâu tổ chức, tránh các yếu tố mang tính hình thức dịch vụ tâm linh trong đời sống. Đây là việc làm cần thiết và kịp thời của Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong những ngày đầu năm mới.
Nhằm kịp thời chấn chỉnh tình trạng biến tướng, trục lợi từ việc thực hành tín ngưỡng tâm linh.
Thưa quý vị và các bạn, hồ hởi chờ tiền lương Tết, chờ tiền thưởng Tết sau một năm lao động, nhưng nhiều người đã phải ngậm ngùi vì bị khấu trừ thuế quá cao.
Báo Thanh Niên đề cập đến vấn đề này qua bài viết Thưởng Tết teo tóp vì thuế.
Trong khi doanh nghiệp chỉ chi trả tháng lương thứ 13 cũng được khấu trừ vào chi phí hoạt động trong năm trước khi tính thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thì người lao động nhận bất cứ tiền nào cũng phải đóng thuế.
Tiền thưởng Tết cũng dựa theo biểu thuế lũy tiến từng phần như với thu nhập tiền lương, gồm 7 bậc từ 5% đến 35%.
Lãnh thưởng càng cao thì đóng thuế càng nhiều.
Ví dụ nhận thưởng trên 80 triệu đồng trở lên sẽ phải đóng thuế ở mức cao nhất là 35.
Tương đương người nhận sẽ phải nộp 28 triệu đồng và chỉ còn thực nhận 52 triệu đồng.
Đó là chưa kể, nhiều trường hợp trong năm khi cá nhân chưa đóng đủ tiền thuế.
Thì còn bị trừ nhiều hơn để bù.
Một công viên nước rộng hơn 3 hectare, đầu tư 200 tỷ đồng nhưng xây dựng không phép ở thủ đô Hà Nội đã bị đập bỏ.
Vậy trách nhiệm thuộc về ai? Câu trả lời sẽ có trong bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Sáng qua ngày 16 tháng 1, lực lượng chức năng quận Hà Đông, thành phố Hà Nội tiếp tục phá dỡ phần còn lại.
Của công viên nước Thanh Hà và đến trưa cùng ngày, công viên nước có vốn đầu tư khoảng 200 tỷ đồng.
Chỉ còn lại đống gạch vụn.
Theo ý kiến của các chuyên gia cho rằng đang có lỗ hổng trong quản lý trật tự xây dựng đô thị.
Khi một số công viên nước hoành tráng ngang nhiên xây dựng không phép giữa thủ đô và đi vào hoạt động.
6 tháng mới bị cưỡng chế.
Ở đây có sự bao che của chính quyền địa phương và cần phải xử lý nghiêm các hành động bao che như thế này.
Thưa quý vị, trong tuần, một thông tin đáng mừng là bánh mứt kẹo của các doanh nghiệp Việt đang dần chiếm ưu thế.
Trên thị trường trong nước trong những ngày gần Tết. Như mọi năm thì dịch vụ cho thuê ô tô tự lái dịp Tết đang rất sôi động.
Thường xuyên cháy hàng, mặc dù khách thuê đã rút kinh nghiệm từ những năm trước, đặt xe từ sớm.
Đáng chú ý là dịch vụ dọn nhà dịp Tết đang rất được quan tâm.
Do nhu cầu của người dân tăng cao và sau đây là nội dung chi tiết.
Những ngày giáp Tết, ngoài quất cảnh hình thỏi vàng, còn có cả bưởi hình chữ tài lộc cũng được bày bán nhiều.
Ngoài quất bưởi hình thỏi vàng có chữ tài lộc cũng được bán với giá từ 500 đồng một quả nhỏ.
đồng một quả to khoảng 1,4 kg. Đây là giống bưởi diễn có thể ăn được.
Theo Bộ Công Thương, giá lợn hơi ở nhiều tỉnh Tây Nam Bộ đã sụt giảm gần 20 đồng một kg.
So với cuối năm 2019.
Về mức dưới 80 đồng một kg.
Hiện tại ở Hà Nội và các tỉnh phía Bắc, giá lợn hơi khoảng từ 82 đến 83 đồng một kg.
Mặc dù giá lợn hơi giảm, nhưng giá thịt lợn tại nhiều nơi, nhất là siêu thị vẫn giữ ở mức cao, khiến sức mua rất chậm.
Lượng bánh kẹo của các doanh nghiệp Việt Nam đang chiếm ưu thế tới 70% trên thị trường, giá cả gần như không tăng so với năm trước.
Tại hệ thống chợ truyền thống, các loại bánh kẹo nhập ngoại được bày bán rất nhiều.
Có giá bán từ 150 đến 350 nghìn đồng một sản phẩm, trong khi bánh kẹo Việt Nam có mức giá từ 100 đến 150 nghìn đồng một sản phẩm.
Năm nay khách rút kinh nghiệm từ những năm trước nên tranh thủ đặt xe trước gần 3 tháng để được chọn xe đẹp với mức giá hợp lý.
Hiện tại thị trường với ít xe mà giá cả cũng tăng liên tục.
Trong dịp Tết, khách phải thuê theo gói, mỗi gói thấp nhất là 7 ngày, kế đến là gói 10 ngày, gói 15 ngày.
Theo đó, gói 7 ngày giá cho thuê thấp nhất khoảng 15 triệu đồng, gói 10 ngày có giá cho thuê là 20 triệu đồng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, người in ấn giao bán tiền giả là vi phạm pháp luật hình sự.
Người mua tiền giả để lừa đảo người khác có thể bị truy tố hình sự.
Người dân nộp tiền vào các ngân hàng bị phát hiện tiền giả thì ngân hàng đó sẽ lập biên bản thu giữ.
Nếu người nộp tiền vô ý nắm giữ tiền giả thì không có vấn đề gì.
Còn trường hợp họ cố ý nộp tiền giả thì ngân hàng sẽ chuyển giao cơ quan công an xử lý.
Hiện dịch vụ dọn nhà tại các công ty đã được đặt kín lịch.
Giá dịch vụ lau dọn nhà đã tăng khá mạnh, với dịch vụ dọn nhà trọn gói, giá tính theo diện tích.
Tại trung cư, hiện giá phổ biến là từ 60 đồng đến 70 đồng một giờ.
Sau ngày 23 Tết giá sẽ tăng vọt lên tới 100.000 đồng một giờ.
Đặc biệt, vệ sinh nhà cửa vào các ngày từ 28 Tết đến mùng 6 tháng Giêng âm lịch, giá lên đến 150.000 đồng một giờ.
Tức tăng gần 3 lần so với ngày thường.
Dự thảo quy định rõ về xử phạt hành vi vi phạm quy định.
Về tự in hóa đơn, khởi tạo hóa đơn điện tử, đăng ký sử dụng hóa đơn điện tử.
Phạt tiền từ 20 đến 50 triệu đồng đối với hành vi tự in hóa đơn giả và hành vi khởi tạo hóa đơn điện tử giả.
Phạt tiền từ 15 triệu đồng đến 45 triệu đồng đối với hành vi cho bán hóa đơn đặt in.
Chưa phát hành cho tổ chức cá nhân khác sử dụng.
phạt tiền từ mười năm triệu đồng đến bốn mươi năm triệu đồng đối với hành vi tự in hóa đơn điện tử giả và hành vi khởi tạo hóa đơn điện tử
Giám sát được việc các lực lượng chức năng xử lý trật tự an toàn giao thông.
Thì người dân có thể giám sát được công khai, minh bạch thì điều đó thì rất tốt cho tất cả mọi người.
Quy định này mà được thực thi hiệu quả sẽ giúp hạn chế, ngăn ngừa những mục tiêu.
Mà dư luận vẫn hay nói về một số cảnh sát giao thông.
Tất nhiên không phải cảnh sát giao thông nào cũng như vậy.
Như thế cũng nhằm tạo điều kiện cho cảnh sát giao thông điều chỉnh lại mình, phục vụ dân tốt hơn.
Người dân được tham gia giám sát lực lượng thi hành công vụ trong tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông nhưng cũng cần nắm rõ quy định.
Chúng ta hết sức lưu ý là trong quá trình mà giám sát hoạt động của lực lượng chức năng ấy.
Thì phải đảm bảo đúng quy định, không ảnh hưởng đến cái hoạt động của lực lượng chức năng.
Và đảm bảo là thứ nhất là thông tin đầy đủ minh bạch.
Nhưng phải bảo vệ được cái hình ảnh, cái uy tín và cái hiệu quả, hiệu lực thực thi nhiệm vụ của lực lượng chức năng.
Cụ thể, khi tham gia giám sát hoạt động bảo đảm trực tự an toàn giao thông của lực lượng chức năng.
Người dân cần lưu ý không làm ảnh hưởng đến hoạt động của lực lượng thực thi công vụ.
Thứ hai, đối với nơi có triển khai khu vực bảo đảm trực tự an toàn giao thông.
Thì việc giám sát phải ngoài khu vực này.
Khu vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông được hiểu là nơi được giới hạn bằng cọc tiêu hình chóp nón.
Hoặc dây căng để cán bộ chiến sĩ thực thi nhiệm vụ bảo đảm trực tự an toàn giao thông và an ninh trật tự.
Trong quá trình thực hiện kế hoạch 5 năm lần thứ nhất.
Nhiều phong trào thi đua được triển khai sôi nổi ở các ngành và các địa phương.
Trong nông nghiệp thì có phong trào thi đua theo gương hợp tác xã Đại Phong, tỉnh Quảng Bình.
Trong công nghiệp là nhà máy cơ khí Duyên Hải, Hải Phòng.
Và trong ngành giáo dục thì có phong trào thi đua học tập trường cấp 2 Bắc Lý, tỉnh Hà Nam.
Quân đội thì có phong trào thi đua ba nhất.
Tuy vậy, bên cạnh những thành tích đạt được vẫn còn tồn tại những hạn chế.
Không giấu giếm những yếu kém, những khuyết điểm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh dưới bút danh TL đã có bài viết.
Nói thật không mất lòng đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 17 tháng 1 năm 1962. Bài viết Nói thật không mất lòng đăng trên báo Nhân dân, bác chỉ rõ hiện nay khắp miền Bắc ta có rất nhiều hợp tác xã thi đua với Đại Phong và tiến bộ rất khá. Ở những hợp tác xã ấy, đảng viên và đoàn viên đều gương mẫu, ban quản trị thì dân chủ và công bằng, xã viên đều đoàn.
Phấn khởi, hăng hái thi đua tăng gia sản xuất và thực hành tiết kiệm.
Mọi người đều thấm nhuần tư tưởng làm chủ hợp tác xã, làm chủ nước nhà.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành tích đạt được còn có những hạn chế nhất định.
Việc hợp nhất và đưa ồ ạt các hợp tác xã lên bậc cao tại đây còn chủ quan nóng vội.
Tổ chức sản xuất trong nông nghiệp và trình độ quản lý của nhiều cán bộ chưa đáp ứng được yêu cầu.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng chỉ ra những khuyết điểm của một số địa phương như Nam Định, Sơn Tây, Nghệ An.
Với tinh thần thẳng thắn, nói thật không mất lòng.
Không được giấu giếm khuyết điểm.
Bác Hồ coi một người mà giấu giếm có khuyết điểm là những người có bệnh mà giấu bệnh.
Và một đảng cũng như một con người.
Bác Hồ nói là một đảng mà giấu giếm khuyết điểm của mình là một đảng hỏng.
Một đảng phải có gan sửa chữa khuyết điểm của mình.
Chỉ ra vì đâu mà có những cái khuyết điểm đó để khắc phục mới là một đảng mạnh dạn, chắc chắn, chân chính và tiến bộ.
Cái đó là thể hiện cái tinh thần dũng khí của người cách mạng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn kêu gọi mỗi đảng viên phải là người tiên phong gương mẫu.
Mỗi khuyết điểm hay chưa làm tròn bổn phận trước nhân dân, đảng viên phải biết dũng cảm nhận lỗi, nỗ lực sửa chữa khuyết điểm đó.
Chủ tịch Hồ Chí Minh xác định nếu không thẳng thắn phê bình và tự phê bình thì không phải là một đảng tiên phong cách mạng mà là đảng hoạt đầu, cải lương.
Bằng nhiều phương thức, Đảng rèn luyện từng đảng viên phải thường xuyên nhìn nhận, đánh giá chính mình.
Bằng những bài học thực tế, dễ hiểu nhất.
Đảng cũng mạnh tay loại ra khỏi bộ máy những con sâu mọt vun vén, nhu cầu lợi ích cho riêng mình, tư tưởng tả khuynh, không tin vào cách mạng.
Những cái việc đó là diễn ra công khai, chẳng những không làm cho Đảng và cán bộ mất uy tín mà còn củng cố được niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Và có thể nói đấy cũng là mà phải nhân dân tin Đảng, đoàn kết một lòng thì cái cuộc kháng.
Chiến chống Mỹ cứu nước mới có thể thắng lợi được. Năm 1962 là năm thứ hai chúng ta thực hiện kế hoạch 5 năm lần thứ nhất, với trọng tâm là xây dựng cơ sở vật chất và kỹ thuật của chủ nghĩa xã hội.
Thực hiện một bước công nghiệp hóa xã hội chủ nghĩa, tiếp tục đưa miền Bắc tiến nhanh, tiến mạnh, tiến vững chắc lên chủ nghĩa xã hội.
Những thành tựu to lớn của kế hoạch 5 năm lần thứ nhất đã củng cố miền Bắc mạnh về mọi mặt, đủ sức đánh thắng các cuộc chiến tranh phá hoại của Mỹ.
Hết lòng chi viện cho tiền tuyến lớn miền Nam.
Góp phần quyết định vào thắng lợi của sự nghiệp chống Mỹ của nhân dân ta.
Thưa quý vị, tiểu mục Ngày này năm xưa vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.